Sáng nay tại thủ đô Hà Nội, hội nghị giữa nhiệm kỳ Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã khai mạc.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước thay mặt Bộ Chính trị điều hành hội nghị.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Thay mặt Bộ Chính trị báo cáo về chương trình hội nghị giữa nhiệm kỳ Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ trình bày báo cáo tóm tắt kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư giữa nhiệm kỳ và một số nhiệm vụ trọng tâm đến hết nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định những nội dung sau.
Ban chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Nguyễn Văn Vinh.
Nguyễn Văn Vịnh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Ban chấp hành Trung ương Đảng biểu quyết thống nhất để đồng chí Nguyễn Phú Cường, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội, thôi giữ chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13. 3.
Cho ý kiến về nhân sự một số cơ quan trung ương để Bộ Chính trị quyết định giới thiệu Quốc hội khóa 15 bầu, phê chuẩn theo quy định tại kỳ họp thứ 5.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư giữa nhiệm kỳ.
Và một số nhiệm vụ trọng tâm đến hết nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng, báo cáo kiểm điểm cá nhân của các đồng chí Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13.